Tàng trữ trái phép chất ma túy, hai đối tượng Nguyễn Tuấn Anh và Nguyễn Chí Hùng vừa bị các lực lượng công an tỉnh Đồng Nai xử lý.
Trước đó vào dạng sáng ngày 27 tháng 7, Công an huyện Tân Phú bắt quả tang Tuấn Anh đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tại thị trấn Tân Phú.
Thu giữ hai gói ma túy đá có trọng lượng khoảng 80 g, một súng tự chế dạng bút, hai viên đạn và hai cân tiểu ly.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, lực lượng phối hợp đã tiến hành bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Nguyễn Trí Hùng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một gói ma túy đá có trọng lượng khoảng 50 gram.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lương Bá Tuấn, sinh năm 1980, trú tại huyện Chợ Mới về hành vi hủy hoại tài sản.
Vào trưa ngày 27 tháng 7, sau khi đi uống rượu về đến nhà thì Lương Bá Tuấn và con gái ruột là Lương Thị Thanh Nhung.
Sinh năm 2003 xảy ra mâu thuẫn do Nhung không chịu vay tiền cho Tuấn trả nợ.
Bực tức, Tuấn dùng xăng châm lửa đốt nhà rồi bỏ đi.
Thấy lửa bốc cháy, lúc này Nhung đưa bà Trần Thị Ngọc là mẹ ruột của Tuấn cùng chạy ra khỏi nhà, đồng thời chi hô.
Nhận tin báo, công an xã An Thạnh Trung phối hợp với các đơn vị chức năng đã có mặt tiến hành chữa cháy.
Đến gần 12 giờ cùng ngày thì dập tắt được đám cháy.
Vụ cháy đã thiêu dụi căn nhà cùng nhiều tài sản có giá trị.
Sau khi sự việc xảy ra, Tuấn đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đang tiến hành điều tra làm rõ vụ hỗn chiến đốt xe máy giữa hai nhóm thanh niên.
Nghi do mâu thuẫn tiền bạc xảy ra vào tối qua.
Vào khoảng 21 h 45 phút tối ngày 12 tháng 8, trên đường DT 741 đoạn qua thôn Phú Thịnh.
Xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng xảy ra vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên.
Sau khi đuổi đánh nhau gây náo loạn đường phố thì một thanh niên tên Ngọc cùng người bạn đi cùng.
Đã bỏ lại chiếc xe máy Exciter chạy thoát thân.
Ngay lập tức bị nhóm đối thủ dùng chai hóa chất loại giống bom xăng đốt xe.
Khi lực lượng công an có mặt, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sáng nay, cơ quan công an đã mời một số đối tượng có liên quan đến vụ hỗn chiến đốt phá tài sản lên làm việc.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do một thanh niên tên Huyên trong nhóm của Ngọc.
Có mâu thuẫn tiền bạc với nhóm đối thủ.
Khi hai nhóm hẹn nhau ra nói chuyện thì đã xảy ra vụ việc trên.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến ngày 12 tháng 8 đã có 4 người thiệt mạng và 4 người mất tích.
Sau những trận mưa lớn tại các tỉnh Bắc Bộ do ảnh hưởng của bão số 2.
Ngoài ra, hàng loạt công trình bị sạt lở và ngập úng.
Lào Cai đã ghi nhận một người bị lũ cuốn trôi khi đi qua đập tràn.
Hiện vẫn chưa tìm được nạn nhân.
Hòa Bình cũng ghi nhận 3 người thiệt mạng.
Trong đó có hai trẻ em và một phụ nữ 35 tuổi cùng trú tại thành phố Hòa Bình.
Ngoài ra còn có hai người mất tích chưa tìm thấy.
Trước đó vào chiều ngày 11 tháng 8.
Phú Thọ cũng ghi nhận một người bị lũ cuốn trôi khi đi qua ngầm tràn.
Tuyên Quang thông báo một người mất tích do bị cuốn trôi khi đi qua cầu tràn.
Mưa lớn cũng làm hơn 300 hectare lúa và hoa màu của bà con bị ngập úng.
Nhiều tuyến đường tỉnh lộ và quốc lộ bị sạt lở ta luy dương.
Chính quyền các địa phương đang triển khai lực lượng xung kích kiểm tra.
Giả soát các khu dân cư ven sông suối.
Khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, sạt lở đất.
Để chủ động di rời sơ tán người dân.
Đồng thời bố trí lực lượng hướng dẫn giao thông tại các ngầm tràn, khu vực ngập lụt.
Thưa quý vị, tại Quảng Nam, sau khi dùng dao uy hiếp chủ tiệm vàng Kim Nhung ở Quảng Nam, nam.
Thanh niên đã dùng cuốc phá tủ kính rồi lấy vàng bỏ chạy.
Và đến trưa nay, công an huyện Nam Giang đang phối hợp với công an tỉnh Quảng Nam.
Truy bắt đối tượng cướp tiệm vàng.
Cụ thể vào khoảng 11 h 30 phút ngày hôm nay.
Một nam thanh niên mang theo dao vào tiệm vàng Kim Nhung.
Ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang uy hiếp chủ tiệm.
Sau đó người này dùng cuốc phá tủ kính lấy đi một số lượng vàng.
Sau khi gây án, nghi phạm bỏ trốn vứt lại hung khí tại hiện trường.
Qua hình ảnh camera, nghi phạm mặc áo khoác màu đen, quần jean, mang theo ba lô.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết nghi phạm là người địa phương.
Sau khi gây án, người này đã bỏ chạy theo hướng Nam Giang đi huyện Đại Lộc.
Lực lượng công an hiện đang truy bắt hung thủ.
Một tài xế lái ô tô đại náo cây xăng ở đường Láng, Hà Nội đã khiến cho nhiều người bị thương.
Đã thừa nhận là đạp nhầm chân ga do say xỉn.
Và công an quận Đống Đa thành phố Hà Nội cho biết đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để điều tra làm rõ vụ tai nạn xảy ra tại cây xăng 111 đường Láng làm 8 người bị thương.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định được tài xế điều khiển xe ô tô là Ngô Công Hán.
Sinh năm 1987, quê ở Bắc Ninh, hiện trú tại xã Cự Khê, huyện Thanh Ngoai, Hà Nội.
Làm việc với cơ quan công an, Ngô Công Hán khai nhận vào khoảng 18 h 20 phút ngày 12 tháng 8.
Đã đến quán bia trên đường Láng dự sinh nhật bạn và sau đó điều khiển xe về nhà ở Thanh Ngoai.
Khi đi vào đổ.
Xăng do say rượu nên Hán đã ấn nhầm chân phanh thành chân ga nên mới gây tai nạn như trên.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa đã phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 3.
Phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội tiến hành thủ nồng độ cồn của Ngô Công Hán.
Xác định nồng độ cồn là 0,917 mg trên lít và 0,939 mg trên lít.
Về phía các bị hại, hiện 4 nạn nhân đã xuất viện, còn 3 người vẫn đang theo dõi tại bệnh viện.
Trong đó có một nạn nhân bị chấn thương sọ não, một người bị gãy chân.
Về thiệt hại phương tiện, ban đầu cơ quan điều tra xác định có 4 xe máy bị hư hỏng.
Sau một tuần xét xử và nghị án vào chiều ngày 12 tháng 8.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Minh Tuấn.
Trú tại xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, 5 năm tù về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Và một năm tù về tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 17 tháng 1 năm 2021.
Nhóm của Đậu Văn Duy và Cao Xuân Nam cùng chú tại thành phố Phú Quốc đi đến gặp Tuấn tại một nhà nghỉ để đòi tiền.
Thì xảy ra mâu thuẫn. Tuấn bị nhóm Duy và Nam đánh thì bị chủ nhà đuổi ra ngoài.
Sau đó do có sử dụng rượu bia nên Tuấn lái ô tô va chạm thẳng vào đuôi xe máy của Nam và Duy đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Hậu quả làm Duy bị tử vong, còn Nam bị thương tích mười chín.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an phát hiện Tuấn sử dụng giấy phép lái xe giả do đặt mua trên mạng.
Ngoài mức án nêu trên.
Tuấn còn bồi thường cho gia đình của Duy và Nam số tiền trên 300 triệu đồng.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đức Hải sinh năm 1986.
Ở xã Tân Trào, huyện Kiến Thụy để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hải khai nhận thường sử dụng xe máy, mặt đeo khẩu trang, mặc trang phục kín.
Đi trên đoạn đường vắng người để cướp giật dây chuyền.
Vào chiều ngày 1 tháng 8, khi một người phụ nữ đang quét rác tại phố Đặng.
Ma La, phường Kinh Dương, quận Lê Trân thì đối tượng đã tiến đến và cướp giật một sợi dây chuyền vàng.
Trị giá khoảng 20 triệu. Sau đó Hải đã bỏ trốn khỏi địa bàn.
Ngay khi nhận được tin trình báo, công an quận Lê Trân đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và tiến hành bắt giữ đối tượng Hải khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã thực hiện nhiều vụ cướp giật dây chuyền khác trên địa bàn.
Thưa quý vị, An Phú là huyện biên giới của tỉnh An Giang.
Có đường biên giới dài với nhiều đường mòn lối mở nên luôn tiềm ẩn nguy cơ phát sinh tội phạm mua bán người.
Nhằm chủ động phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Lực lượng công an huyện An Phú đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và đã mang lại hiệu quả trong thời gian qua, không để có vấn nạn về diễn biến phức tạp.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện An Phú đã tiếp nhận 3 đơn trình báo của người dân.
Về việc con em mình bị lừa sang Campuchia lao động.
Còn đây là ba nạn nhân may mắn được trở về địa phương sau khi gia đình phải trả một số tiền chuộc khá cao.
Để ngăn chặn và đẩy lùi tội phạm mua bán người, Công an huyện An Phú đã chủ động triển khai.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình, nhất là tại các tuyến địa bàn trọng điểm.
Trong đó, công tác phòng ngừa xã hội, nhất là công tác tuyên truyền về phòng chống mua bán người.
Được đặc biệt chú trọng.
Nội dung tuyên truyền chủ yếu là chính sách pháp luật về phòng chống mua bán người.
Phương thức thủ đoạn của tội phạm, kỹ năng phòng ngừa, phát hiện để người dân nâng cao nhận thức và chủ.

Không chỉ chú trọng công tác phòng ngừa xã hội, công an huyện An Phú còn phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng bộ đội biên phòng và các lực lượng chức năng trong công tác tuần tra kiểm soát.
Và quản lý xuất nhập cảnh trái phép. Chúng coi như là đăng các cái trang mạng xã hội, chẳng hạn như là việc nhẹ, tìm việc nhẹ lương cao. Thì từ cái chỗ đó thì một số cái anh chị em coi như hiện nay là không có việc làm, rồi thất nghiệp.
Bị chúng lợi dụng đưa qua Campuchia để làm. Trong cái quá trình đó thì anh em cũng là coi như công an huyện cũng đã tuyên truyền về cái phương thức, thủ đoạn của các loại tội phạm này để cho bà con nhân dân của chúng ta là trên cái địa bàn nâng cao cái nhận thức để coi như phòng ngừa trong cái thời gian tới. Bên cạnh những nỗ lực của lực lượng công an và các ngành chức năng trong việc đấu tranh.
Ngăn chặn đẩy lùi loại tội phạm mua bán người.
Góp phần bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và cuộc sống bình yên hạnh phúc của người dân.
Thì mỗi người dân cần phải nâng cao cảnh giác, tránh trở thành những nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Dẫn đến những hệ lụy đau lòng.